Ngày 28 tháng 1, cơ quan công an thành phố Phan Thiết đã triệu tập bà Nguyễn Thị Liên Dung.
Sinh năm 1986, trú tại phường Phú Tài, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Là chủ của tài khoản Facebook Dung Nguyễn lên làm việc về hành vi đăng tải.
Thông tin sai sự thật gây hoang mang dư luận.
Trước đó trên mạng xã hội Facebook, tài khoản Dung Nguyễn của bà Dung đã đăng tải phát tán thông tin.
Tình hình ở bệnh viện An Phước có 6 người nghi nhiễm virus corona đã bị nhốt cách ly.
Đây là thông tin hoàn toàn sai sự thật đã gây hoang mang dư luận.
Ngày 28 tháng 1, Ban Giám đốc Bệnh viện An Phước, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Đã có công văn gửi các cơ quan chức năng, công an tỉnh, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Bình Thuận.
Đề nghị xác minh làm rõ động cơ, mục đích đăng tải thông tin sai sự thật.
Để kịp thời chấn chỉnh, tránh tình trạng người dân hoang mang, lo lắng dịch bệnh đã đến tỉnh nhà.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục xử lý vụ việc theo đúng quy định của pháp luật.